Các thành viên chính phủ phải thảo luận và đề ra phương hướng khắc phục ngay những tồn tại mà một số đại biểu Quốc hội đã nêu.
Chứ không phải đợi nghị quyết rồi mới thực hiện.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại phiên khai mạc Chính phủ thường kỳ tháng 10 năm 2017 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng đã thông báo tin vui.
Đó là Ngân hàng Thế giới đã đánh giá đưa môi trường kinh doanh của Việt Nam lên 14 bậc, từ mức 82 lên mức 68 về điều kiện đầu tư kinh doanh.
Như vậy, môi trường kinh doanh của Việt Nam đang có những bước tiến đáng kể, phấn đấu đứng trong nhóm đầu của các nước trong khối ASEAN như tinh thần chỉ đạo từ đầu năm.
So với tháng 9 thì tháng 10 đã đạt được rất nhiều kết quả nổi bật trên tất cả các lĩnh vực.
Kinh tế vĩ mô ổn định, sản xuất công nghiệp tăng trưởng khá, tổng mức bán lẻ hàng hóa tăng cao, môi trường kinh doanh ngày càng được cải thiện.
Thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài và phát triển doanh nghiệp trong nước đạt kết quả ấn tượng. Tuy nhiên, vẫn còn một số tồn tại trong tháng 10. Cho nên bão lũ vừa qua ở phía Bắc làm nông nghiệp.
Chúng ta thiệt hại nhất là hàng trăm, gần 50.000 hecta lúa bị thiệt hại ở các tỉnh phía Bắc. Và tồn tại thứ hai nữa là nổi bật là giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản là tiến bộ, nhưng mà cũng còn rất chậm mà chúng ta khắc phục.
Trên giác độ chung có nhiều mặt tốt, nhưng mà cũng như Quốc hội thảo luận, chúng ta thấy sản xuất kinh doanh của chúng ta vẫn còn khó khăn.
Và tiếp tục tháo gỡ vấn đề bảo vệ môi trường và tiếp tục đặt ra.
Việc phá rừng ở một số địa phương cũng diễn ra trong tháng 10.
An toàn trật tự, tai nạn giao thông, cái số mặt cũng rất rất rất rất lo ngại.
Thủ tướng lưu ý kết quả tháng 10 là tốt, nhưng với điều kiện của Việt Nam thì không thể chủ quan trong chỉ đạo điều hành.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục tạo dựng môi trường đầu tư kinh doanh, tạo điều kiện tốt hơn nữa cho sản xuất, kinh doanh phát triển.
Một số lĩnh vực văn hóa xã hội, môi trường mà nhân dân đang mong muốn cải thiện, khắc phục những bất cập tồn tại.
Trước mắt cơn bão số 12 sắp đổ bộ, phải có biện pháp phòng chống ngay để giảm thiểu thiệt hại.
Giờ phút này, bão số 12 đang có nguy cơ trực tiếp vào Nam Trung Bộ.
Thì hôm nay tại cuộc họp chính phủ này, tôi trực tiếp đề nghị giao đồng chí Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng trực tiếp.
Cùng với đồng chí Nguyễn Xuân Cường vào Khánh Hòa, Phú Yên để trực tiếp chỉ đạo đề phòng bão lớn xảy ra ngay sau đây.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ đề xuất một số vấn đề lớn để chuẩn bị cho xây dựng nghị quyết năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm thực hiện nhiệm vụ làm sao để đầu tháng 1.
Có nghị quyết cụ thể để thực hiện nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương cũng như nghị quyết của Quốc hội.
Tại phiên họp này, lần đầu tiên các thành viên chính phủ thảo luận về nghị quyết về thành phố Hồ Chí Minh và một số nội dung quan trọng khác.
Ngay khi bắt đầu phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao quyết định bổ nhiệm Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể và Tổng Thanh tra Chính phủ Lê Minh Khái.